Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết là đang tăng cường lực lượng kiểm tra xử lý nghiêm những trường hợp xe chở khách.
Vi phạm quy định về an toàn giao thông dịp trước trong lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, đợt cao điểm được triển khai đến hết ngày 3 tháng 9 năm 2020.
Các đội thanh tra giao thông tập trung kiểm tra điều kiện về an toàn kỹ thuật và kinh doanh vận tải đối với ô tô vận tải hành khách.
Tại các bến xe trên địa bàn, xử phạt nghiêm những phương tiện dừng đổ đón trả khách không đúng quy định.
Đồng thời lồng kép kiểm tra công tác bán vé đúng giá kê khai, niêm yết của các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hành khách.
Theo quy định, dịp lễ 2 tháng 9 năm nay, giá vé xe khách tại các bến xe khách liên tỉnh tại tp hcm.
Được phép tăng từ 30 đến 40% nhưng không được quá 40.
Trước đó trong tháng 8, qua các đợt kiểm tra, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phát hiện.
Xử lý 980 vụ vi phạm trên lĩnh vực giao thông đường bộ và đường thủy nội địa, xử phạt hơn 5,4 tỷ đồng.